Xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam khởi sắc trong đầu năm 2017 và đã có mặt tại gần 140 nước trên thế giới.
Bên cạnh thị trường truyền thống như là Mỹ và EU, sản phẩm cá ngừ Việt Nam cũng đã thâm nhập vào các thị trường mới như là Mexico và Tunisia.
Mặc dù đầu năm 2017, giá cá ngừ vằn trên thị trường thế giới tăng cao đã ảnh hưởng tới nhu cầu tiêu thụ cá ngừ đóng hộp.
Tại các thị trường lớn truyền thống như Mỹ và EU.
Tuy nhiên, xuất khẩu cá ngừ đóng hộp của Việt Nam sang hai thị trường lớn vẫn tăng so với cùng kỳ.
Đây là một tín hiệu tốt.
Bên cạnh đó, xuất khẩu cá ngừ sang các thị trường mới nổi như Mexico và Tunisia đều được đẩy mạnh.
Tại ba tỉnh Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa hiện có gần 2.400 tàu khai thác cá ngừ đại dương với tổng sản lượng năm 2016 đạt hơn 92.000 tấn.
Hiện có 15 doanh nghiệp chế biến cá ngừ đại dương xuất khẩu sang một.
138 thị trường thế giới.